Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Xem xét kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của các bị cáo về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân trong vụ án liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và 4 đồng phạm.
Bà Đinh Thị Lan, người có nghĩa vụ liên quan tới vụ án, kháng cáo toàn bộ bản án và đề nghị hội đồng xét xử tăng mức bồi thường thiệt hại và không tách vụ án để xử lý riêng.
Sau phiên xét xử sơ thẩm hồi tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Ba năm tù giam bị cáo Đặng Anh Quân, 43 tuổi, cựu giảng viên Trường Đại học Luật Tp Hcm, 2 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng. Bị cáo Lê Thị Thu Hà, nhân viên Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bị cáo Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam, cùng nhận mức án 1 năm 6 tháng tù về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, sau đó các bị cáo Đặng Anh Quân và Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà đã lần lượt nộp đơn kháng cáo xin xem xét lại tình tiết vụ án và giảm nhẹ án phạt.
Tại phiên xét xử phúc thẩm sáng nay, bà Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni tham gia phiên tòa với tư cách người có nghĩa vụ liên quan, dù đang chấp hành án phạt.
Và không kháng cáo, nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn bị trích xuất và dẫn tới phiên tòa, còn bà Đặng Thị Hàn Ni có đơn xin xét xử vắng mặt.
Tại phần thủ tục phiên tòa, bà Đinh Thị Lan đề nghị chủ tọa thay đổi một thành viên thẩm phán trong hội đồng xét xử vì cho rằng thẩm phán này gây khó dễ cho bà.
Tuy nhiên, sau khi hội ý, hội đồng xét xử đã không chấp thuận đề nghị của bà Lan vì cho rằng nội dung yêu cầu không thuộc trường hợp quy định tại Điều 49, Điều 53 Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Việc thẩm phán này tham dự phiên tòa không làm thay đổi kết quả của phiên tòa.
Trong phần xét hỏi, bà Đinh Thị Lan cho biết bà kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm và giữ nguyên quan điểm của mình.
Bà Đinh Thị Lan cho rằng mình là bị hại trong vụ án này chứ không phải là người có quyền lợi liên quan.
Theo bà Lan, bản án đã bỏ lọt nhiều hành vi và đồng phạm vi phạm pháp luật.
Cũng theo bà Lan, bà Nguyễn Phương Hằng đã dùng tiền để thuê youtuber tấn công tinh thần bà.
Hành động đó gây ảnh hưởng tới tinh thần và kinh tế của bà trong thời gian từ lúc đó tới nay.
Vậy nên tổng mức thiệt hại trong vụ án sơ thẩm là 2 tỷ 480 triệu đồng.
Thì nay sau hơn 9 tháng chịu tổn thất, tổng thiệt hại đã lên tới hơn 3 tỷ đồng.
Bà Đinh Thị Lan cũng mong muốn nội dung này sẽ được xem xét trong vụ án này chứ không tách riêng ra vụ án khác.
Cụ thể, phiên tòa lần này do ông Phan Đức Phương làm chủ tọa.
Luật sư Hồ Nguyên Lễ sẽ bào chữa cho các bị cáo Huỳnh Công Tân, Nguyễn Thị Mai Nhi và Lê Thị Thu Hà.
Đối với bị cáo Đặng Anh Quân có luật sư Nguyễn Tri Thắng và Lê Thị Quỳnh Anh.
Bị cáo Quân cho rằng bản án 2 năm 6 tháng tù tòa áp dụng đối với mình là quá nặng.
Còn các bị cáo khác xin hưởng án treo, án sơ thẩm tuyên 1 năm 6 tháng tù.
Là người có vai trò chủ mưu trong vụ án, bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo và đang thi hành bản án 3 năm tù.
Tuy nhiên, tòa phúc thẩm cho rằng cần triệu tập bà Hằng đến phiên xử để xem xét toàn diện vụ án.
Có kháng cáo của người có quyền nghĩa vụ liên quan.
Theo thông tin chính thức, bà Hằng đã được trích xuất từ nơi thi hành án tại Bình Dương.
Về trại tạm giam Chí Hòa để áp giải đến phiên tòa diễn ra 2 ngày tới.
Là người có quyền nghĩa vụ liên quan, cựu nhà báo Hàn Ni và bà Đinh Thị Lan kháng cáo.
Đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét lại tư cách tố tụng của mình trong vụ án, tức bị hại.
Tuy nhiên trước phiên xử, Hàn Ni đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Hồi đầu tháng 3, bà Ni bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt 18 tháng tù.
Vì đăng thông tin thuộc bí mật đời tư vợ chồng bà Phương Hằng lên mạng.
Trước đó tại phiên tòa ngày 11 tháng 3, tất cả các bị cáo, nhiều người liên quan vắng mặt.
Nên hội đồng xét xử quyết định tạm hoãn.
Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bà Phương Hằng và bốn bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc công ty cổ phần Đái Nam tỉnh Bình Dương.
Được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim.
Đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội do bà này quản lý.
Bà thực hiện nhiều buổi live stream, phát ngôn trực tiếp trên internet.
Với nội dung bịa đặt, sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín, danh dự cá nhân.
Bà Hằng còn đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
và đời sống riêng tư của các ông bà.
Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên.
Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Thị Việt Hà trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác, tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng trong 11 buổi live stream.
Cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho người phụ nữ này thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi live stream ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín.
Danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập.
Quản lý các trang mạng xã hội, kết nối các tài khoản mạng xã hội vào internet.
Thông báo thời gian, chủ đề live stream, chuẩn bị nội dung, sân khấu để bà Hằng live stream.
Và đăng tải các bài viết của bà Hằng lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm với vai trò giúp sức cho bà Hằng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm đã trả hồ sơ yêu cầu làm rõ ba nội dung.
Thứ nhất, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm yêu cầu xác minh, làm rõ những phát ngôn từ một số tài khoản Facebook.
Có phát ngôn, thông tin nào sai sự thật, xúc phạm danh dự, nhân phẩm, vu khống và làm nhục người khác hay không.
Trưng cầu giám định đối với các nội dung này.
thứ hai làm rõ có phát ngôn về các nội dung này
Có người nào cùng tham gia giúp sức cho bà Đặng Thị Hàn Ni và ông Trần Văn Sĩ hay không?
Thứ ba, làm rõ yêu cầu bồi thường từ phía ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng.
Căn cứ để chứng minh những thiệt hại về vật chất và tinh thần do những phát ngôn sai sự thật gây ra cho ông Dũng và bà Hằng.
Sau khi điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết.
Chưa xác định được thông tin chủ đăng ký, quản lý và sử dụng các tài khoản Facebook nêu trên.
Nên đã ra quyết định tách hành vi và tài liệu quan trọng trong vụ án đối với các tài khoản Facebook này.
Để tiếp tục xác minh về các hành vi vu khống, làm nhục người khác và lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đối với nội dung liên quan đến bà Đặng Thị Hàn Ni, ông Trần Văn Sĩ.
Bà Hàn Ni khai không có ai khác giúp sức cho bà Ni thực hiện việc này.
Quá trình điều tra, bà Hàn Ni không thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Tương tự, ông Trần Văn Sĩ cũng khai sử dụng máy điện thoại di động cá nhân tại văn phòng luật sư tại thành phố Cần Thơ.
Tự ghi hình và đăng phát 8 video clip có nội dung vi phạm trên tài khoản YouTube tên luật sư Trần Văn Sĩ.
Liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, công ty cổ phần Đại Nam và quỹ tử thiện Hằng Hữu mà không có ai giúp sức.
Quá trình điều tra, ông Sĩ không thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Về dân sự, bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, công ty cổ phần Đại Nam và quỹ từ thiện Hằng Hữu không có yêu cầu bồi thường.
Đối với bị can Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Trước đó, bà Phương Hằng yêu cầu bà Hàn Ni, ông Trần Văn Sĩ bồi thường 300 đến 500 tỷ đồng để sung vào công quỹ nhà nước.
Liên quan đến vụ việc này, sáng ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đặng Thị Hàn Ni, 46 tuổi, luật sư nhà báo.
Và bị cáo Trần Văn Sĩ, 66 tuổi, luật sư, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại tòa, bị cáo Hàn Ni khẳng định các thông tin đưa lên mạng xã hội liên quan tới đời tư bà Nguyễn Phương Hằng là đúng sự thật.
Bị cáo căn cứ vào một phần thông tin trong bài báo chính thống đã đăng.
Vào lúc 8 giờ 35 phút, phiên tòa khai mạc. Trong phần làm thủ tục, thư ký thông báo về việc bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng và các cá nhân công ty là người có liên quan xin vắng mặt tại phiên tòa.
Xét thấy quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã ghi lời khai đầy đủ và sự vắng mặt không ảnh hưởng tới quá trình xét xử nên hội đồng xét xử tiếp tục phiên tòa.
Được xét hỏi đầu tiên, bị cáo Trần Văn Sĩ thừa nhận.
Ngoài việc hành nghề luật sư, từ tháng 8 năm 2021 đến ngày 16 tháng 10 năm 2021.
Bị cáo còn sử dụng YouTube phát các thông tin về bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, công ty Đại Nam, quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Theo lời khai của bị cáo Sĩ, ngày 15 tháng 8 năm 2023, bị cáo có phát nội dung.
Nguyễn Phương Hằng sử dụng chất kích thích để chửi bới nghệ sĩ cho đá miệng. Công ty cổ phần Đại Nam nợ nần chồng chất, vay mượn của nhiều người, nhiều doanh nghiệp.
Khi chủ tọa hỏi không có kiểm chứng thì bị cáo lấy đâu ra những thông tin này để đưa lên mạng xã hội?
Bị cáo Sĩ im lặng trước câu hỏi này.
Bị cáo Sĩ thừa nhận việc đưa các thông tin chưa kiểm chứng này lên mạng xã hội gây bất lợi cho bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng và công ty Đại Nam.
Bị cáo thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng, không oan sai.
Khi được hội đồng xét xử hỏi về việc có lên mạng xã hội phát thông tin xúc phạm bà Nguyễn Phương Hằng hay không, bị cáo Hàn Ni khai.
Sáng ngày 3 tháng 9 năm 2021, bà Hằng có phát thông tin xúc phạm mình nên đã lên mạng tìm hiểu.
Và sau đó bị cáo live stream trên Facebook phản bác lại với nội dung bà Hằng có ngồi xổm trên pháp luật.
Về nội dung tố bà Hằng tên thật là Nguyễn Thị Thanh Tuyền có liên quan tới Nam Cam.
Bị cáo Hàn Ni khai trong phiên xét xử bà Nguyễn Phương Hằng trước đó có nêu rõ tên khác của bà Hằng là Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Bị cáo Hàn Ni khẳng định các thông tin liên quan tới đời tư của bà Nguyễn Phương Hằng đưa lên mạng xã hội là đúng sự thật.
Và bị cáo căn cứ vào một phần thông tin và nội dung trong các bài báo chính thống đã đăng về bà Hằng.
Bị cáo Hàn Ni tỏ ra bức xúc khi bị bà Hằng xúc phạm, vu khống, nhục mạ là làm gái, tống tiền doanh nghiệp, phản động.
Theo bị cáo, các thông tin bị cáo đăng trên mạng xã hội không nhằm mục đích xúc phạm bà Hằng.
Mà bị cáo đưa thông tin về việc bà Hằng là người bình thường, là một công dân phải thực hiện theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Khi được hỏi về việc đăng thông tin về đời tư của bà Hằng có xin phép bà Hằng hay không.
Bị cáo Hàn Ni trả lời, bị cáo không biết bà Hằng là ai, chỉ tới phiên tòa xử bà Hằng bị cáo mới gặp và biết bà Hằng nên không thể xin phép.
Bị cáo khẳng định tại thời điểm đăng thông tin về bà Hằng, bị cáo đã tìm hiểu và biết luật thông tin cá nhân, luật bí mật cá nhân chưa được ban hành.
Nên việc bị cáo lấy thông tin về đời tư bà Hằng trên mạng xã hội rồi đăng tải không phải là tiết lộ bí mật đời tư cá nhân.
Dù thừa nhận hành vi của mình là sai, nhưng bị cáo Hàn Ni cho rằng bản thân không nghĩ việc làm của mình tới mức phải xử lý hình sự.
Những thông tin mới nhất liên quan đến phiên xét xử tới đây sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.